Theo báo Thanh Niên, biến thể mới Omicron với số lượng đột biến gây lo ngại có thể lọt qua hàng rào miễn dịch.
Làm nổi lên câu hỏi liệu các loại vaccine có còn tác dụng hay không, hay các hãng dược sẽ phải bào chế những loại mới.
Ngày 27 tháng 11, đài NBC News dẫn lời giới chuyên gia y tế cho biết hiện chưa có câu trả lời rõ ràng.
Vì biến thể Omicron chỉ mới lộ diện vài tuần qua.
Theo các nhà nghiên cứu tại Nam Phi, Omicron cho thấy có năng lực cao hơn so với những biến thể trước đó.
Trong việc đột phá hệ miễn dịch được hình thành sau khi tiêm vaccine hay khỏi bệnh.
Tuy nhiên, sẽ cần thêm khoảng 2 tuần thu thập số liệu để tìm hiểu xem Omicron có làm tăng nguy cơ bệnh nặng hoặc tử vong.
Trong số những người đã tiêm vaccine hay không.
Đến lúc đó, nếu xác định các loại vaccine hiện tại không thể cung cấp bảo vệ thích đáng.
Các hãng dược sẽ phải hành động để đối phó thách thức mới.
Mới đây, công ty công nghệ sinh học Nanovac cho biết đang nghiên cứu một loại vaccine để chống lại biến thể Omicron.
Theo người phát ngôn của công ty, vaccine sẽ chứa protein đột biến trong biến thể Omicron.
Để người được tiêm chủng có thể phát triển phản ứng miễn dịch, nhưng việc thử nghiệm và sản xuất có thể sẽ mất vài tuần.
Trước đó, BioNTech, nổi tiếng với vaccine Pfizer-BioNTech, hôm ngày 26 tháng 11 cho biết đang tìm thêm dữ liệu về Omicron.
Để xác định có cần vaccine mới hay không.
Pfizer và BioNTech nói rằng nếu cần, họ sẽ xuất xưởng một loại vaccine có thể chống lại biến thể này trong khoảng 3 tháng tới.
Moderna trong một tuyên bố cũng cho biết đang nỗ lực để tìm ra vaccine tăng cường phù hợp với chủng mới.
Bằng cách thử dùng vaccine hiện tại có liều cao hơn.
Và nghiên cứu các loại khác.
Tạp chí điện tử Tri thức trực tuyến đưa tin, theo đại diện của Moderna, nhóm chuyên gia của họ đang làm việc chăm chỉ để nghiên cứu động lực của Omicron.
Dự kiến đầu năm sau, hãng dược có thể điều chế thành công vaccine mới. Thông báo do giám đốc y tế của Moderna Paul Button.
Phỏng vấn của The Andrew Mark Show trên đài BBC.
Nhà sản xuất đến từ Mỹ cho hay họ có thể tung ra loại vaccine COVID-19 được cải tiến công thức.
Dành riêng để chống biến chủng đáng lo ngại Omicron.
Thời điểm mà Moderna dự kiến ra mắt sản phẩm này là đầu năm 2022.
Nếu phải sản xuất công thức vaccine hoàn toàn mới, chúng tôi sẽ có nó vào đầu năm 2022 trước khi sẵn sàng sản xuất số lượng lớn.
Giám đốc y tế của Moderna nói.
Moderna là vaccine dựa trên nền tảng mRNA và chúng tôi có thể phát triển rất nhanh.
Chúng tôi sẽ biết khả năng bảo vệ của vaccine hiện tại trước biến chủng mới trong vài tuần nữa, ông Buru nói.
Theo CNBC, đại diện hãng dược vẫn chưa tiết lộ phiên bản vaccine này có phải công thức mới hay không.
Vấn đề liệu có thực sự cần công thức vaccine hoàn toàn mới.
Hay phiên bản vaccine hiện tại cũng có chống được biến chủng Omicron cũng không được nhắc tới.
Vào ngày lễ tạ ơn của Mỹ, Moderna đã huy động hàng trăm nhà nghiên cứu từ sáng sớm để bước vào dự án phân tích, mổ xẻ biến chủng Omicron.
Trước câu hỏi liệu người đã tiêm 3 hoặc 4 liều vaccine COVID-19 sẽ được bảo vệ tốt hơn trước biến chủng mới.
Ông Button nhấn mạnh, điều này phụ thuộc vào thời gian tính từ mũi tiêm cuối cùng.
Dù vậy, đến thời điểm này, chuyên gia của Moderna chưa thể đưa ra câu trả lời chính xác.
Vì tất cả số liệu đang được nhóm chuyên gia của hãng dược làm việc ngày đêm để tìm ra.
Vaccine COVID-19 hiện tại vẫn có thể cung cấp khả năng bảo vệ đáng kể.
Do đó, ông Button nhấn mạnh, người chưa được tiêm chủng hoặc đủ điều kiện tiêm mũi tăng cường nên sớm được nhận vaccine COVID-19.
Đây là chủng virus nguy hiểm, nhưng tôi khá lạc quan vì chúng ta có nhiều thứ trong kho vũ khí chống lại nó, vị chuyên gia nói thêm.
Trước đó, Moderna khẳng định sẽ phát triển liều tăng cường chống lại biến chủng Omicron.
Đại diện Moderna cho biết đây là một trong ba chiến lược mà công ty đang thực hiện.
Để giải quyết mối đe dọa mới, bao gồm tăng liều lượng vaccine hiện có.
Chúng tôi đang làm việc nhanh nhất có thể để thực hiện hóa chiến lược của mình trong việc giải quyết các biến chủng mới.
Giám đốc điều hành của Moderna Stefan Bancel cho biết.
Hãng dược cũng cho biết rằng liều tăng cường đang nghiên cứu cũng sẽ có tác dụng với cả biến chủng đáng quan ngại khác như Delta và Beta.
Chúng nhiều lần được chứng minh có hiệu quả với các biến chủng mới ngay thử nghiệm lâm sàng 60 đến 90 ngày.
Không chỉ Moderna, Pfizer, Johnson Johnson, AstraZeneca và.
cũng có thể điều khiển
Cũng có thể điều chỉnh công thức để chống lại biến chủng mới.
Omicron được Tổ chức Y tế Thế giới đặt tên chính thức và liệt kê vào danh sách biến chủng đáng quan ngại vào ngày 26 tháng 11.
Theo nghiên cứu từ Nam Phi, biến chủng này dễ lây lan hơn với hơn 32 đột biến được phát hiện tại protein gai.
Đặc biệt, 15 đột biến tại vùng gắn kết thụ thể và vị trí furin, nơi có thể làm tăng khả năng lây lan.
Giới chức y tế các nước cảnh báo những đột biến này giúp virus lây lan nhanh và kháng được vaccine COVID-19 hiện có.
Đại học Pennsylvania của Mỹ.
Đang thử nghiệm một loại kẹo cao su có thể hoạt động như chiếc lưới để bẫy các phần tử virus SARS-CoV-2.
Nghiên cứu cho thấy loại kẹo này có khả năng hạn chế số lượng virus trong nước bọt.
Và giảm lây truyền khi người nhiễm bệnh nói chuyện, thở hoặc ho.
Kẹo chứa các bản sao của protein ACE2 được tìm thấy trên bề mặt tế bào.
Được virus sử dụng để đột nhập vào tế bào và lây nhiễm.
Trong các ống nghiệm có mẫu nước bọt và tăm bông của những người bệnh.
Các phân tử virus tự gắn vào ACE2 trong kẹo cao su.
Kết quả ghi nhận tải lượng virus SARS-CoV-2 trong các mẫu thử đã giảm hơn 95%.
Các nhà khoa học cho biết kẹo cao su có cảm giác mùi vị giống như các loài thông thường.
Có thể bảo quản trong nhiều năm ở nhiệt độ bình thường.
Việc nhai kẹo không làm hỏng các phân tử protein ACE2.
Kẹo cao su vẫn chưa có thể sẵn để sử dụng phổ biến.
Nhưng phát minh trên là một bước đầy hứa hẹn trong việc hạn chế lây lan.
Ở những người nhiễm COVID-19.
Nhóm tác giả cho biết việc sử dụng kẹo cao su có thể giảm lượng virus trong nước bọt.
Sẽ phổ biến thêm lợi ích cho việc tiêm chủng và các biện pháp y tế công cộng.
Như đeo khẩu trang hay giãn cách.
Nếu thử nghiệm thành công, loại kẹo đặc biệt sẽ hữu ích ở những quốc gia chưa có đủ vaccine COVID-19.
Tất nhiên, điều tốt nhất mọi người có thể làm hiện tại để bảo vệ chính mình.
Và những người khác là tiêm chủng đầy đủ.
Theo các nhà nghiên cứu, việc sử dụng kẹo cao su để giảm lượng virus trong nước bọt.
Sẽ làm tăng thêm lợi ích của vaccine và loại kẹo này đặc biệt hữu ích.
Ở những quốc gia chưa có nguồn vaccine có sẵn và giá rẻ.
Trước đó, hãng Sputnik ngày 16 tháng 8 dẫn nguồn từ Bộ Quốc phòng Nga.
Hé lộ rằng cơ quan này đang phát triển một loại thuốc kháng virus mới dưới dạng kẹo cao su.
Để chữa covid mười chín.
Viện Nghiên cứu Trung ương số 48 của Bộ Quốc phòng bắt đầu nghiên cứu phát triển.
Một loại thuốc kháng virus dưới dạng kẹo cao su chống lại SARS-CoV-2.
Việc kết hợp giữa hình thức dễ dùng với đặc tính y tế.
Của thuốc sẽ có hiệu quả tích cực chống lại bệnh lây lan.
Bên cạnh đó, viện nghiên cứu trên còn phát triển một loại vaccine chống covid mười chín.
Dưới dạng kẹo xốp.
Sau khi hoàn tất thử nghiệm, vaccine này sẽ đưa vào các liệu pháp chữa bệnh khác nhau.
Và dùng bổ sung thêm bên cạnh việc sử dụng các thuốc hiện nay.
Dựa trên kết quả nghiên cứu mới, các nhà khoa học cũng tin rằng khả năng bảo vệ cơ thể.
Chống lại COVID-19 của vaccine sử dụng công nghệ mRNA có thể tồn tại lâu hơn.
Sau khi tiêm liều thứ ba.
Các nhà nghiên cứu đã đo mức độ phản ứng của vaccine trước và sau khi tiêm mũi nhắc lại.
Ở 33 người trưởng thành khỏe mạnh sau khi họ tiêm liều thứ hai khoảng 9 tháng trước.
Trước khi tiêm liều thứ ba, kháng thể của họ đã giảm khoảng 10 lần so với khi vừa tiêm liều thứ hai.
Khoảng từ 6 đến 10 ngày sau khi tiêm liều thứ ba, lượng kháng thể của họ đã tăng lên 25 lần.
Và gấp 5 lần sau khi tiêm đủ hai liều.
Ở những tình nguyện viên từng mắc COVID-19 trước khi được tiêm chủng.
Lượng kháng thể sau khi tiêm mũi thứ ba cao hơn 50 lần.
So với thời điểm sau khi nhiễm bệnh.
Bởi vì mức kháng thể này rất mạnh nên mũi tiêm tăng cường có thể bảo vệ chúng ta.
Trong thời gian dài so với hai liều vaccine thông thường.
Hiện nhiều quốc gia trên thế giới đang đẩy mạnh chương trình tiêm mũi vaccine COVID-19 tăng cường.
Sau khi một bộ phận người dân đã hoàn tất việc tiêm hai mũi vaccine từ trước đó.
Mặc dù các nhà khoa học đã phát triển một số công cụ để kiểm soát dịch bệnh.
Song vaccine vẫn là một trong những vũ khí hiệu quả nhất để đối phó với covid mười chín.
Tuy nhiên, vaccine không phải lúc nào.
Cũng phải tiêm vào bắp tay. Một số loại vaccine COVID-19 sử dụng qua đường mũi và đang được phát triển.
Thành phố Hồ Chí Minh xin thí điểm đón khách quốc tế, không cần cách ly từ tháng 12.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm trình Thủ tướng kế hoạch thí điểm đón khách du lịch quốc tế.
Sử dụng hộ chiếu vaccine từ tháng 12. Đáng chú ý, không yêu cầu khách du lịch cách ly tập trung.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản trình Thủ tướng và Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Kế hoạch thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh muốn thí điểm đón khách du lịch quốc tế bắt đầu từ tháng 12 năm 2021.
Mở rộng dần phạm vi trong năm 2022, không yêu cầu cách ly sau nhập cảnh khi áp dụng cơ chế hộ chiếu vaccine.
Cụ thể, từ tháng 12 năm 2021, thành phố Hồ Chí Minh thí điểm cho phép các doanh nghiệp lữ hành quốc tế.
Đủ điều kiện đón khách quốc tế đến thành phố theo các chương trình du lịch trọn gói.
Thông qua các chuyến bay thuê chuyến và chuyến bay quốc tế thường lệ.
Từ tháng 1 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh đón khách quốc tế đến thành phố từ các chuyến bay thuê chuyến.
Và chuyến bay quốc tế thường lệ theo các chương trình du lịch trọn gói tại tp hcm.
Hoặc kết hợp nhiều điểm đến giữa tp hcm và các địa phương đã được chấp thuận đón khách quốc tế.
Từ tháng 4 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ mở lại hoàn toàn đối với thị trường du lịch quốc tế.
Khách du lịch quốc tế phải đáp ứng đủ các điều kiện về tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Có xét nghiệm âm tính, có bảo hiểm y tế.
Và có nội dung điều trị COVID-19 với mức trách nhiệm tối thiểu 50.000 USD.
Quy trình tổ chức đón và phục vụ khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện quy trình, thủ tục nhập xuất cảnh cho khách du lịch quốc tế tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cảng hành khách quốc tế, cảng Sài Gòn, quy trình vận chuyển khách.
Quy trình đón và phục vụ khách du lịch quốc tế tại cơ sở lưu trú, điểm tham quan, cơ sở du lịch.
Theo quy định của pháp luật và hướng dẫn của các bộ ngành trung ương.
Theo tờ trình, Thành phố Hồ Chí Minh nêu bối cảnh nhiều quốc gia Đông Nam Á mở cửa đón khách du lịch đem lại hiệu quả tích cực.
Bộ Ngoại giao đã tạm công nhận hộ chiếu vaccine của hàng chục quốc gia.
Các tỉnh như Khánh Hòa, Kiên Giang, Đà Nẵng, Quảng Ninh, Quảng Nam đã được chính phủ cho đón khách quốc tế sử dụng hộ chiếu vaccine.